Tại các vùng nông thôn của tỉnh Phú Yên, cùng với việc đầu tư thâm canh cây lúa nước, tận dụng thời gian lúc nông nhàn, nhiều hộ nông dân đã chủ động tìm đến các mô hình nông nghiệp phụ trợ khác để nâng cao thu nhập.
Thực tế cho thấy, việc phát huy hiệu quả các mô hình kinh tế phụ trợ đang là cách giúp cho nông dân giải quyết được bài toán kinh tế cho chính mình.
Mười năm trước, vợ chồng ông Trương Văn Chi ở xã Hòa Bình 1, huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên quyết định thử sức với mô hình trồng nấm rơm.
Tận dụng quỹ đất trống trong vườn nhà, rơm thu gom từ sau mùa lúa nước.
Mỗi tháng ông Chi trồng được 4 lứa nấm bán sỉ cho tiểu thương ở các chợ với mức giá ổn định mỗi kg từ 18 đến 20 nghìn đồng.
Cái này là do mình nhìn thấy cái khu vực mình rơm thừa rất nhiều. Cái thứ hai nữa là coi như đi làm xa đó, không đảm bảo được cái ngày công đó coi như mưu sinh. Cho nên là quyết định đi học như giờ làm.
Làm cái này thì rất đạt.
Nói chung là có sống tôi thì nói chung là nhờ làm đây mà nuôi con các đứa đại học rồi.
Cũng tại huyện Tây Hòa, ông Trịnh Văn Tuyên ở thôn Phú Nông, xã Hòa Bình 1 lại chọn thử sức với mô hình trồng nấm sò sám hay còn gọi là nấm bào ngư.
Với mô hình này, ông Tuyên đầu tư nhà giàn khá quy mô và tận dụng công nhân lao động nhàn rỗi trong gia đình.
Với mô hình này, trung bình mỗi tháng gia đình ông có thu nhập hơn chục triệu đồng sau khi trừ chi phí. Đây mình làm, thỉnh thoảng mình làm cỡ khoảng tiếng 2-3 tiếng à, còn mình làm chuyện khác. Thời gian bao nhiêu thì ví dụ tối thì.
Ngoài các mô hình tự phát của nông dân, ngành nông nghiệp tỉnh Phú Yên cũng đã triển khai nhiều mô hình sản xuất.
Đây không chỉ là biện pháp thiết thực tháo gỡ khó khăn cho người nông dân mà còn là hướng đi bền vững, phát triển kinh tế hộ cho người dân vùng nông thôn.
Miền núi nghèo. Tuy nhiên, thực tế cho thấy không ít mô hình đã rơi vào tình trạng chết yểu do thiếu sự đầu tư hoặc không phù hợp với điều kiện, tình hình ở mỗi địa phương.
Các cái mô hình mà phát triển với cái quy mô lớn thì trong cái hộ nông dân sử dụng vốn cái chương trình mục tiêu quốc gia và vốn khuyến nông hỗ trợ phát triển sản xuất.
Các hộ nông dân thì có thực hiện các mô hình đơn lẻ đã đem lại hiệu quả tích cực.
Những mô hình sản xuất nông nghiệp phụ trợ thực tế đã cho thấy nếu được phát huy hiệu quả, hoàn toàn có thể tạo thành những vùng kinh tế nông thôn đặc trưng.
Qua đó giảm được thực trạng lao động nông nhàn hoặc người dân phải đi làm thuê, buôn bán mưu sinh ở những thành phố lớn.
Để làm được điều này, đòi hỏi không chỉ có sự đầu tư của các gia đình mà rất cần sự quan tâm, hỗ trợ kịp thời của chính quyền các địa phương và ngành nông nghiệp.